Đất được Tuấn giao là giả nên trình báo cơ quan công an. Qua làm việc, Huỳnh Thanh Tuấn khai liên hệ với một đối tượng làm giả giấy tờ qua mạng để đặt làm giả một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất rồi giao bán. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên vừa tiếp nhận tin báo của một chủ cửa hàng vàng bạc đá quý tại huyện Yên Mỹ. Nội dung bị một đối tượng thanh niên không rõ lai lịch cướp một nhẫn vàng ngay tại cửa hàng. Cơ quan công an đã nhanh chóng vào cuộc và bắt được đối tượng. Theo nội dung tin báo, vào khoảng 20 giờ 15 phút ngày 5 tháng 3, có một đối tượng nam thanh niên đến cửa hàng hỏi mua nhẫn.
Sau khi chủ tiệm lấy chiếc nhẫn vàng cho đối tượng này xem thì đối tượng bất ngờ giật chiếc nhẫn rồi lên xe tẩu thoát.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ đã xác minh làm rõ hai đối tượng thực vi.
Thực hiện hành vi cướp giật là Nguyễn Văn Thiện sinh năm 1989, trú tại huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Và Trần Văn Chiến sinh năm 1982, trú tại tỉnh Lào Cai.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận trước đó còn thực hiện 5 vụ cướp giật trên địa bàn các huyện Yên Mỹ, Văn Giang và thị xã Mỹ Hào.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ đã tạm giữ hai đối tượng và tiếp tục đấu tranh làm rõ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố đối với hai đối tượng hoạt động tín dụng đen và cho vay lãi nặng.
Đối tượng tên là Lê Thị Mỹ Dung sinh năm 1971 và Nguyễn Trọng Thắng sinh năm 1990.
Cùng chú tại huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắc.
Dung và Thắng nhằm đến những người có thu nhập thấp, các hộ kinh doanh nhỏ lẻ trên địa bàn gặp khó khăn trong mùa dịch.
Và những người có nhu cầu vay nóng hoặc vay không có tài sản thế chấp.
Đến thời điểm bị bắt, hai đối tượng đã cho khoảng 40 người vay tiền với tổng số tiền giao dịch hơn 1 tỷ đồng.
Lãi suất từ 120% một năm đến 460% một năm.
Khám xét địa điểm các đối tượng hoạt động tín dụng đen.
Cơ quan công an đã thu giữ nhiều giấy tờ sổ sách, tăng vật chứng liên quan đến việc cho vay lãi nặng.
Một trường hợp sử dụng tài khoản Facebook cá nhân đăng tải clip có nội dung xúc phạm chính quyền huyện Thanh Bình.
Tỉnh Đồng Tháp vừa bị công an huyện Thanh Bình mời lên làm việc và xử lý vi phạm hành chính.
Cụ thể vào ngày 8 tháng 3, trên không gian mạng, Công an huyện Thanh Bình phát hiện tài khoản Facebook Pha La.
Do Phạm Thị Pha La, sinh năm 1983, trú tại địa phương, quản lý và sử dụng.
Tài khoản này đăng tải video clip dài 4 phút 49 giây nêu nội dung chính quyền huyện Thanh Bình lấy đất của dân mà không bồi thường.
Tuy nhiên qua xác minh, nội dung video trên là hoàn toàn sai sự thật, gây ảnh hưởng dư luận và xúc phạm trực tiếp đến uy tín của chính quyền.
Quá trình làm việc, đối tượng đã thừa nhận hành vi sai phạm và tự nguyện tháo gỡ thông tin đã đăng và cam kết không tái phạm.
Thời gian qua, mặc dù các lực lượng chức năng đã tập trung chỉ đạo xử lý nghiêm tội phạm xâm hại tình dục trẻ em gái.
Song tình trạng này vẫn có diễn biến phức tạp và có chiều hướng gia tăng.
Điều đáng nói, nhiều vụ xâm hại xuất phát từ tình trạng các cháu kết bạn làm quen rồi hẹn hò trên mạng xã hội, phản ánh tại tỉnh Thái Bình.
Một bé gái 14 tuổi trú tại thành phố Thái Bình khi bị đau bụng được gia đình đưa đi khám thì bất ngờ phát hiện cháu đang có thai 9 tháng.
Vào cuộc điều tra, Công an huyện Vũ Thư đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Khiếu Thanh Sơn.
Sinh năm 2003, trú tại huyện Vũ Thư.
Cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi. Vào khoảng cuối tháng 4 năm 2021 thì lúc đấy em còn đang đi học, quen biết Yến trên mạng xã hội Facebook. Và sau khoảng thời gian quen biết là 2 đến 3 tuần thì em với Yến có quan hệ. Và sau khoảng chỉ có gần 2 tháng nữa thì Yến chặn và chia tay em. Thì em lúc đấy là em cũng không biết là Yến.
Vụ việc này là bài học đắt giá đối với các bậc phụ huynh trong việc quản lý, giáo dục con em mình.
Trên thực tế, hiện nay trẻ em gái dậy thì sớm hơn nhưng vẫn còn non nớt trong suy nghĩ, cảm tính trong hành động và rất dễ tin người.
Trong khi đó, nhiều phụ huynh vì mải mê công việc, không dành thời gian quan tâm, quản lý và hướng dẫn con em mình.
Đã dẫn đến việc các em trở thành nạn nhân bị xâm hại tình dục lúc nào gia đình cũng không hay biết.
Vì hoàn cảnh gia đình, bố mẹ thì cũng mải đi làm ăn xa.
Nói thật là tôi cũng đi làm ăn xa mấy năm tôi mới về.
Thì đây là cũng là cái lỗi của bố mẹ, tức là mải mê làm ăn kiếm tiền.
Kiếm đồng tiền thì về ai cũng quý, nhưng mà để bây giờ như thế này thì cũng khổ cho các cháu.
Nên là nói thật đây cũng là cái bài học của gia đình nhà tôi.
Theo thống kê, chỉ trong 3 tháng đầu năm 2002, trên địa bàn tỉnh Thái Bình đã xảy ra 6 vụ xâm hại tình dục trẻ em gái.
Trên phạm vi cả nước, tình trạng trẻ em gái bị xâm hại.
Cũng có diễn biến phức tạp, đặc biệt trong thời gian ảnh hưởng vì dịch bệnh covid mười chín.
Trẻ em tiếp xúc với mạng xã hội, học online càng nhiều, dẫn đến nguy cơ trẻ bị xâm hại càng cao.
Qua công tác điều tra, chúng tôi thấy đặc điểm chung của các vụ việc này.
Đấy là các đối tượng và các cháu gái thì thường quen nhau qua mạng xã hội như Facebook và Zalo.
Sau đó là quan hệ yêu đương với nhau, rồi tự nguyện quan hệ tình cảm, quan hệ tình dục với nhau.
Tuy nhiên thì có những cái vụ là các đối tượng có sử dụng các lợi ích vật chất để rủ rê.
Các cháu để được quan hệ tình dục.
Nguyên nhân để xảy ra các tình trạng này là một phần do về yếu tố gia đình.
Như không quan tâm, quản lý các cháu về thời gian, về quan hệ yêu đương.
Về sử dụng điện thoại để các cháu tự do lên mạng xã hội.
Cũng theo khuyến cáo của cơ quan công an, hành vi xâm hại trẻ em gái trên mạng còn thể hiện rất đa dạng.
Như đánh cắp thông tin cá nhân, xâm hại tình dục bằng cách đe dọa, đăng hình ảnh nhạy cảm.
Cưỡng bức xem hình ảnh khiêu dâm, quấy rối qua tin nhắn, bắt trẻ gửi hình ảnh hoặc livestream nhạy cảm.
Hù dọa, thách thức, bêu xấu trẻ.
Từ việc nhận diện những thủ đoạn này, các ban ngành chức năng, nhà trường và đặc biệt từ mỗi gia đình.
Cần có biện pháp bảo vệ trẻ em trước các đối tượng tội phạm.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Đối với đối tượng Kim Tất Thắng, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại khu 3, phường Dĩu Lâu.
Thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của phòng an ninh điều tra công an tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Nguyễn Mạnh Cường, sinh năm 1981, hộ khẩu thường trú tại khu 1, xã Thạch Sơn, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng này có sẹo chấm ở đầu lông mày trái.
Và đối tượng Nguyễn Thanh Tùng, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Bảo Thanh, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi cách 1,5 cm.
Dưới sau đuôi lông mày trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.